Đảng và Nhà nước sẽ làm hết sức mình để đồng bằng sông Cửu Long phát triển bền vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chỉ đạo như trên trong buổi làm việc với 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Về công tác phòng chống khắc phục sạt lở bờ sông, bờ biển, bảo đảm an toàn cho người dân.
Và phương án sản xuất vụ đông xuân 2019-2020 tại đồng bằng sông Cửu Long.
Với thời tiết khốc liệt như hiện nay, Thủ tướng nêu rõ tinh thần của người dân.
Và ý thức của Đảng bộ, chính quyền các cấp là quan trọng trong việc nâng cao khả năng chống chịu với thiên nhiên để phát triển đất nước.
Để đồng bằng sông Cửu Long luôn là vựa lúa, vựa trái cây, một khu vực sản xuất thủy sản lớn nhất nước.
Thì người dân cần phải có ý thức trong việc giảm thiểu thiệt hại do sạt lở bờ sông, bờ biển.
Khắc phục được tập tục xây dựng nhà cửa sát sông sát biển.
Trên cơ sở quy hoạch đồng bằng sông Cửu Long cần phải đánh giá tổng thể căn cơ để làm cơ sở cho đồng bằng sông Cửu Long chỉ đạo cụ thể.
Đồng thời áp dụng khoa học công nghệ để chống sạt lở một cách hiệu quả.
Hợp một số nhà khoa học trên thế giới, huy động các nhà khoa học chuyên ngành trong cả nước nghiên cứu đề xuất giải pháp bảo vệ bờ biển.
Tôi thấy cái việc này của chúng ta vừa qua cũng chắp phá, bị động từ trung ương đến địa phương.
Mà chưa có tinh thần chủ động.
Chưa tổng kết những mô hình cách làm tốt nhân lên cả nước.
Cái việc nóng bỏng của dân chúng ta phải tập trung làm.
Mà trong khi quỹ nghiên cứu khoa học của chúng ta rất lớn, không tập trung cái này.
Và các nước họ đã làm cái này rất tốt.
Còn chúng ta còn vận dụng một cách nó chưa đưa ra kết luận có chất cơ sở khoa học.
Thủ tướng giao Bộ Khoa học Công nghệ tổ chức nghiên cứu một số đề tài đối với vùng bờ biển đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ tướng chỉ rõ, việc trồng rừng.
Là giải pháp tốt để phòng chống sạt lở.
Về vấn đề kinh phí thì chính phủ nên kiến nghị với Quốc hội.
Để giải quyết đủ vốn cho sạt lở bờ sông trên dưới 3 tỷ đồng trong năm nay.
và sang năm để hỗ trợ đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ tướng nhấn mạnh chính phủ sẽ tập trung khắc phục xử lý.
Bằng cách xuất dự phòng ngân sách trung ương cho đồng bằng sông Cửu Long.
Bố trí 1.000 tỷ đồng bằng vốn đầu tư trung hạn và một số nguồn ODA khác.
Thủ tướng khẳng định con số trên 3.000 tỷ không phải là con số quá lớn.
Mặc dù đất nước đang còn gặp nhiều khó khăn, nhưng trước tính mạng tài sản của nhân dân thì.
Phải hỗ trợ bằng được để đảm bảo nguồn vốn cần thiết cho đồng bằng sông Cửu Long.

thủ tướng nhấn mạnh chính phủ sẽ tập trung khắc phục xử lý bằng cách xuất dự phòng ngân sách trung ương cho đồng bằng sông cửu long
thủ tướng nhấn mạnh chính phủ sẽ tập trung khắc phục xử lý bằng cách xuất dự phòng ngân sách trung hạn và một số nguồn oda khác